Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay 31 tháng 8, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với nhóm 4 đối tượng từ thành phố Hồ Chí Minh đến Đắk Lắk.
Giàn cảnh lừa bán thần dược cho người già để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đó là Trần Thị Thu, 51 tuổi, Nguyễn Xuân Vinh, 54 tuổi, cùng chú tại tỉnh Nam Định.
Nguyễn Thị Kim Anh, 49 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và Lê Thị Oanh, 51 tuổi, trú tại tỉnh Quảng Ngãi.
Nhóm này do Thu cầm đầu.
Theo kết quả điều tra, do cần tiền tiêu xài cá nhân nên Thu nảy sinh ý định lừa bán thuốc chữa bệnh là thuốc giả.
Và rủ các đối tượng trong nhóm cùng tham gia.
Sau đó Thu đặt mua trên mạng xã hội các loại thuốc bắc và 10 hộp giấy có in tên Phong Quế Chi.
Viện Khoa học 103, 108 về để đóng gói.
Xác định tại thành phố Hồ Chí Minh khó lừa đảo nên các đối tượng lên thành phố Buôn Ma Thuột.
Thuê khách sạn để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước khi thực hiện, Thu bàn bạc phân công nhiệm vụ cho từng người.
Cụ thể, Vinh giả là bác sĩ đứng ở khu vực gần nơi Thu tiếp cận người mua thuốc.
Kim Anh sẽ hỗ trợ đưa ra thông tin gian dối đây là thuốc quý.
Người nhà đã mua uống và lành bệnh để tạo lòng tin cho bị hại.
Còn Oanh đứng từ xa cảnh giới.
Sáng ngày 28 tháng 7, nhóm đối tượng đến ngã tư đường Mai Hắc Đế, Giải Phóng.
Phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tiếp cận bà Phạm Thị Dung, 65 tuổi, trú cùng phường.
Rồi giàn cảnh lừa bán thuốc giả chiếm đoạt 9,9 triệu đồng.
Sau khi gây án, nhóm này nhanh chóng về lại thành phố Hồ Chí Minh lẩn trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 25 tháng 8.
Một tổ công tác của công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đến thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với công an phường 13 quận Tân Bình bắt giữ bốn đối tượng trên. Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận.
Với thủ đoạn tương tự, chúng đã thực hiện chót lọt thêm 4 vụ lừa đảo khác.
Tại tỉnh Đắk Lắc.
Theo Công an tỉnh Lào Cai, thời gian vừa qua, số vụ lừa đảo trên không gian mạng.
Ngày càng gia tăng với rất nhiều phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi.
Trong khi đó, việc đấu tranh với loại tội phạm này.
Vẫn đang đặt ra không ít thách thức đối với các cơ quan chức năng.
Cuối tháng 7 vừa qua, cô gái này tìm mua một chiếc điện thoại iPhone trên mạng.
Qua một hội nhóm trên Facebook.
Chị được một chủ tài khoản nhắn tin quảng cáo với cam kết có điện thoại đúng như yêu cầu.
Khi đã chốt đơn, người này đã yêu cầu cô chuyển khoản gấp 7 triệu đồng.
Và hứa sẽ nhận điện thoại ngay sau đó.
Vậy nhưng thực tế không diễn ra như vậy.
7 triệu đồng và tầm khoảng được khoảng 15 đến 20 phút sau thì em đã bị họ chặn liên lạc và không liên lạc được tới. Còn đây chính là chủ nhân.
Của tài khoản Facebook đó.
Lê Đức Duy, 18 tuổi, quê tại Yên Bái.
Vừa bị công an thành phố Lào Cai tạm giữ để điều tra.
về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua không gian mạng.
Theo lời khai, đầu năm 2023.
Duy lập một Facebook.
Đang bán các sản phẩm điện thoại cũ chính hãng, giá rẻ.
Khi cá cán câu, Duy yêu cầu khách hàng.
Chuyển một phần tiền cọc.
hoặc toàn bộ số tiền mua điện thoại.
Vào tài khoản mang tên em trai mình.
Ngay sau khi nhận được tiền.
Đối tượng sẽ chặn Facebook của nạn nhân.
Với chiêu bài này.
Duy đã lừa được gần 30 người.
Với số tiền từ vài trăm nghìn.
Đến vài chục triệu đồng. Cháu vào những hội nhóm ở trang mua bán điện thoại, sau đó cháu comment bài viết của họ, họ tùy từng người họ họ cần thì họ nhắn tin cho cháu. Thường người ta.
Giả mạo các website.
Hoặc ứng dụng để đánh cắp dữ liệu cá nhân.
Lừa đảo chuyển nhầm tài khoản ngân hàng.
Vay tiền trên ứng dụng.
Việc nhẹ lương cao.
Mua hàng trên mạng xã hội.

Hay tạo các cuộc gọi video deepfake.
Để giả danh người thân.
Đó là vài thủ đoạn lừa đảo phổ biến.
Trên không gian mạng.
Được công an tỉnh Lào Cai lật tẩy.
Trong thời gian qua.
Tuy nhiên theo lực lượng chức năng.
Việc đấu tranh với loại tội phạm này.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Do tính ẩn danh.
Và phương thức hoạt động phi truyền thống.
Bắt được cái đối tượng cầm đầu.
Thì chủ yếu các đường link.
Mà các đối tượng lừa đảo.
Chủ yếu là bên Lào và bên Campuchia.
Rất chi là khó bắt được các đối tượng.
Hiện nay chúng tôi cũng phối hợp.
Với các cục.
Phối hợp với Himebon.
Nhưng mà cái việc các đối tượng trên kia là.
Chưa phối hợp bắt được vụ nào.
Rất chi là khó khăn bắt được đối tượng chính.
Chủ yếu là các đối tượng cộng tác.
Người Việt Nam cộng tác thì chúng tôi bắt được.
Liên quan đến loại tội phạm này.
5 năm qua, lực lượng công an tỉnh Lào Cai.
Đã bắt giữ được 29 vụ.
Khởi tố 131 đối tượng.
Với số tiền chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng.
Tội phạm lừa đảo trên không gian mạng.
Đã gia tăng cả về số vụ.
Đa dạng phương thức, thủ đoạn.
Ví dụ như là công nghệ deepfake.
Là công nghệ mà tái tạo được cái hình ảnh.
Âm thanh và gọi Zalo video.
Thì rõ ràng là chúng ta thấy.
Ảnh người thân, thấy cái giọng nói.
Có thể nó không rõ ràng, nó chập chờn.
Thì cũng nghĩ là người thân gọi điện để vay tiền.
Tôi chuyển tên.
Để phòng chống loại tội phạm này.
Việc trang bị cho người dân hiểu các phương thức thủ đoạn.
Để tự bảo vệ bản thân trên môi trường mạng.
Cần được chú trọng.
Cùng với đó, theo khuyến cáo.
Người dân cần chủ động bảo vệ thông tin cá nhân.
Trên mạng xã hội, không đăng nhập.
Các đường link lạ, cảnh giác với việc.
Đầu tư, chứng khoán, tiền ảo.
Không hám lợi, tin vào việc nhẹ lương cao.
Quà tặng, khuyến mại.
Sáng nay, Phòng An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an thành phố Đà Nẵng.
Cho biết là vừa phát hiện hai đường dây.
Chuyên mua bán dữ liệu cá nhân, sim giác.
Tạo và mua bán tài khoản ngân hàng.
Số lượng lớn.
Hai đường dây này do Nguyễn Văn Hiếu.
Và Phan Văn Luân cùng chú tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cầm đầu. Thủ đoạn của hai nhóm này.
Là thuê căn hộ trung cư trang bị.
Các thiết bị máy móc rồi thuê người thực hiện.
Hành vi sử dụng trái phép thông tin về.
Căn cước công dân của nhiều người khác.
Để mở tài khoản ngân hàng trực tuyến.
Trên mạng internet nhằm thu lợi bất chính.
Cụ thể, Hiếu đã mua khoảng
Bộ hồ sơ thông tin cá nhân.
Người khác và hơn 7.
Thẻ sim kích hoạt sẵn. Từ các thông tin.
Cá nhân và thẻ sim mua được, Hiếu thuê.
Sáu đối tượng mở tài khoản trực tuyến.
Của ngân hàng BIDV và ví điện tử.
Các loại. Đến khi bị cơ quan công an.
Phát hiện nhóm của Hiếu đăng ký được.
Khoảng 20.000 tài khoản ngân hàng.
Và ví điện tử các loại để bán.
Cho các đối tượng. Cũng với thủ đoạn.
Tương tự, nhóm của Luân gồm 5 đối tượng.
Đã mua khoảng 8 bộ hồ sơ.
Thông tin cá nhân.
Và 4.000 thẻ sim kích hoạt sẵn.
Đã đăng ký được khoảng
Tài khoản ngân hàng và các ví điện tử.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Liên Chiểu đã ra quyết định tạm giữ.
Đối với Phan Văn Luân và Nguyễn Văn Hiếu.
Và tiếp tục phối hợp với phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết vừa ra.
Quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Tháng đối với Nguyễn Đức Em.
Và Đỗ Xuân Tùng cùng trú tại.
Phường Thành Phước, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép.
Chất ma túy.
Vào trưa ngày 18 tháng 8.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Và ma túy công an thị xã Bình Minh.
Kết hợp với công an phường Thành Phước.
Bất ngờ kiểm tra bãi đất trống thuộc khóm 2.
Phường Thành Phước thì phát hiện hai đối tượng.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ.
Một hộp nhựa bên trong có 200 bịch ni lông.
Và đoạn ống nhựa.
Chứa chất bột và tinh thể rắn màu trắng.
Là ma túy có khối lượng 42,91 gram.
Tại cơ quan công an.
Hai đối tượng khai nhận mua ma túy.
Của một người lạ mặt tại khu vực phường Thành Phước.
Với giá là 21 triệu đồng.
Về để phân lẻ bán cho các con nghiện.
Trong lúc đang ngồi chờ bán ma túy.
thì bị lực lượng công an phát hiện.
Bắt quả tang.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thay vì trả tiền lương cho thợ.
Thì đối tượng Vũ Văn Minh.
Sinh năm 1978.
Trú tại phường Tân Hồng, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Là cai thầu xây dựng.
Lại trả bằng ma túy.
Vũ Văn Minh vừa bị công an huyện Mê Linh, Hà Nội bắt giữ.
Để tiết kiệm tiền trả cho công nhân.
Vũ Văn Minh chỉ tuyển chọn.
Các đối tượng nghiện ma túy.
Ở nhiều địa bàn huyện tỉnh khác nhau.
Vào đội thợ của mình.
Tiền công trả thợ từ 250 đến 350 nghìn đồng.
Cho một người một ngày.
Tuy nhiên mỗi ngày Minh sẽ cung cấp.
Hai gói ma túy loại heroin cho thợ.
Vào buổi sáng và buổi trưa.
Minh quy định mỗi gói ma túy.
Có trị giá là 100.000 đồng.
Số tiền này được trừ vào công thợ hàng ngày.
Kiểm tra hành chính tại một căn hộ.
Nhóm thợ của Minh đang thi công.
Lực lượng công an phát hiện rất nhiều xi lanh.
Đã qua sử dụng.
Kết quả giám định cho thấy.
Tám đối tượng dương tính với chất ma túy.
Công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Vừa tạm giữ hình sự.
Đối tượng Nguyễn Văn Sĩ, trú tại huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắc.
Để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Vào khoảng 18 h 30 phút.
Ngày 29 tháng 8.
Nguyễn Văn Sĩ đi bộ vào hiệu vàng Mỹ Linh 2.
Ở thị trấn Diêu Trì, huyện Tuy Phước.
Dùng tay đấm vỡ tủ kính.
Rồi lấy đi một số nữ trang.
Phát hiện vụ việc, nhân viên tiệm vàng cùng người dân gần đó.
Truy hô và bắt giữ nghi phạm.
Quá trình làm việc tại cơ quan công an.
Đối tượng có nhiều biểu hiện tâm lý bất thường.
Có dấu hiệu nghi vấn bị bệnh tâm thần.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an.
Tiếp tục xác minh điều tra.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.